Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.